Tại Đà Nẵng, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức hội nghị phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên năm 2018. Năm.
Năm 2017, thiên tai xảy ra khốc liệt với diễn biến bất thường trong phạm vi cả nước, đặc biệt là tại các tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Làm chết và mất tích 157 người, cuốn trôi hơn 4.000 ngôi nhà, tổng thiệt hại về kinh tế hơn 31.760 tỷ đồng.
Sự quan tâm chỉ đạo sâu sát của các cấp lãnh đạo, sự phối hợp chặt chẽ của các địa phương đã góp phần giảm thiệt hại về người và tài sản.
Sau thiên tai, các địa phương đã nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của chính phủ, không để người dân đói, khát, tập trung tìm kiếm người mất tích và hỗ trợ gia đình nạn nhân. Năm
Năm 2018, dự báo thiên tai diễn biến khó lường, vì thế Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã cung cấp thông tin.
Hướng dẫn triển khai thực hiện nghị quyết 76 của Chính phủ, đúc kết kinh nghiệm công tác phòng chống thiên tai năm 2017.
Nhằm giúp các địa phương chủ động phòng chống thiên tai, ứng dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, kinh nghiệm, chuẩn bị nhân lực, vật lực, phương tiện, nhu yếu phẩm sẵn sàng ứng phó khi có sự cố thiên tai xảy ra.